Trên địa bàn huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã xảy ra mưa to gió lớn kèm theo rông lốc.
Làm 50 căn nhà bị tốc mái hư hỏng, một số cây xanh trên các tuyến đường.
Tại trung tâm huyện và trường học bị gãy đổ.
Ngoài ra, dông lốc còn làm đứt đường dây điện, ngã hai trụ điện trên lộ vòng cung.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo địa phương đã có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Lực lượng công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã triển khai lực lượng.
Gìn giữ an ninh trật tự, điều tiết giao thông giúp nhân dân nhanh chóng khắc phục hậu quả sau rông lốc.